Một mùa Giáng sinh nữa lại đang về và cùng với không khí đầm ấm trên mọi miền đất nước, thị trường các mặt hàng phục vụ cho Noel cũng trở nên rất nhộn nhịp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Đồ Noel năm nay cũng như các năm trước, đa dạng phong phú và giá bán cũng phù hợp.
Riêng cây thông Noel có giá cao hơn tùy thuộc vào kích thước, giao động từ vài trăm nghìn đến hàng triệu đồng một cây.
Nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm được tiểu thương cũng như các nhà quản lý đặc biệt chú trọng.
Hiện không khí mua sắm các mặt hàng phục vụ Giáng sinh cũng như chuẩn bị chào đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đang rất nhộn nhịp.
Hầu hết tại các chợ và khắp các tuyến phố Đà Nẵng luôn tấp nập kẻ mua người bán, sẵn sàng cho một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc và năm mới nhiều thành công.